Người, trong khi lao động tự do được hỗ trợ ít nhất 1,5 triệu đồng trên một người. Gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng còn để hỗ trợ người lao động đang mang thai, người đang nuôi con hoặc chăm sóc thay thế trẻ em chưa đủ 6 tuổi thêm 1 triệu đồng trên một người.
Đồng thời hỗ trợ một lần 3,71 triệu đồng trên một người đối với hướng dẫn viên du lịch được cấp thẻ và đạo diễn nghệ thuật, diễn viên, họa sĩ giữ chức danh nghề nghiệp hạng 4 trong các đơn vị sự nghiệp công lập, hoạt động nghệ thuật biểu diễn phải dừng hoạt động từ 15 ngày trở lên để phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp đến, các hộ kinh doanh có đăng ký kinh doanh, có đăng ký thuế phải dừng hoạt động từ 15 ngày liên tục trở lên, được ngân sách nhà nước hỗ trợ một lần 3 triệu đồng trên một hộ.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vaccine phòng COVID-19 trong nước, Việt Nam đang đẩy mạnh tìm kiếm hợp tác chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine từ nước ngoài.
Đây được xem là giải pháp khả thi, bền vững để chủ động được nguồn vaccine, góp phần sớm khống chế, kiểm soát dịch bệnh, đưa cuộc sống trở về bình thường.
Tối qua ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng nước Cộng hòa Cuba Manuel Mazo Cruz để trao đổi cụ thể về các biện pháp nhằm tiếp tục tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chân thành cảm ơn chính phủ Cuba đã cử chuyên gia y tế sang giúp Việt Nam ứng phó với dịch COVID-19 và tặng Việt Nam thuốc hỗ trợ điều trị COVID.
Thủ tướng Cuba cũng bày tỏ mong muốn mở rộng hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực, trong đó bao gồm việc tiếp tục hợp tác cung ứng và chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine phòng ngừa COVID-19.
Theo đó, hai nước cần khẩn trương phối hợp, thúc đẩy nhanh các bước đi cần thiết để đạt thỏa thuận cung ứng và chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine phòng ngừa COVID-19 của Cuba cho Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết dự kiến sẽ có từ 8 đến 10 triệu liều vaccine về trong tháng này.
Đến nay đã có khoảng 105 triệu liều vaccine từ các nguồn.
Cung ứng khác nhau nhằm đảm bảo cam kết phân bổ vaccine cho Việt Nam.
Bộ Y tế đang nỗ lực đàm phán để tăng thêm 45 triệu liều nữa nhằm đạt 150 triệu liều theo nghị quyết của Bộ Chính trị và nghị quyết 21 của Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có tới hơn 4.000 ca mắc Covid-19, 55 trên 130 bệnh viện đã có F0 đến thăm khám.
Trước đó, tỉnh này cũng đã buộc phải đóng cửa tới 70 chợ truyền thống do không đảm bảo được vệ sinh phòng chống dịch Covid-19.
Chưa bao giờ Sài Gòn vốn sôi động lại trở nên yên lặng chỉ để cầu mong.
Cuộc sống hãy sớm trở lại bình yên.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố đã vượt qua con số 4.000 và dự báo sẽ tiếp tục tăng nhanh trong thời gian tới.
Hiện tại 55 trên 130 bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh đã có ca F0 đến khám.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tính từ ngày 18 tháng 5, ngày phát hiện ca mắc COVID đầu tiên của đợt dịch lần thứ tư.
Đã có 459 trường hợp mắc COVID-19 được phát hiện từ nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Thực tế cho thấy các bệnh viện đang gặp nhiều khó khăn trước tính chất lây lan rất nhanh của chủng Delta của virus SARS-CoV-2.
Trước tình hình này, Sở Y tế Tp Hcm yêu cầu tất cả các bệnh viện phải siết chặt hơn nữa các giải pháp.
Nhằm đảm bảo an toàn và hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh trong bệnh viện.
Ca dương tính mới liên quan đến quán cắt tóc gội đầu và công ty Tân Á Hưng Yên.
Điều này đang khiến người dân nơi này cảnh giác cao độ hơn bởi nhiều F2 thành F0 trước F1.
Điều đáng nói là dịch đang có chiều hướng lan rộng ra xa ở các địa bàn khác và xâm nhập doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Theo diễn biến mới nhất, tính đến thời điểm hiện nay, địa bàn tỉnh Hưng Yên đã ghi nhận 20 ca mắc mới chỉ trong một ngày.
Theo CDC Hưng Yên, đây là số ca nhiễm kỷ lục tính từ thời điểm tỉnh này có ca mắc COVID-19 đầu tiên.
Chỉ riêng trong sáng ngày hôm nay 30 tháng 6, Hưng Yên đã ghi nhận thêm 15 ca dương tính đều là công nhân.
Tại công ty Tân Á Hưng Yên đã được cách ly từ trước.
Tính đến sáng nay, Hải Phòng cũng đã ghi nhận ca nhiễm thứ 9 trên địa bàn.
Cùng thời điểm, Nghệ An đã công bố khỏi bệnh cho cô gái nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Trong ngày hôm nay, địa bàn Hà Tĩnh cũng không ghi nhận ca mắc COVID-19.
Trong thời điểm hiện nay, số bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh tại Bắc Giang liên tục tăng với con số ấn tượng.
Và tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn 4.000 bệnh nhân khỏi bệnh.
Đặc biệt trong mấy ngày gần đây, số bệnh nhân xuất viện thường là hàng trăm người trên một ngày. Tối mùng 1 tháng 7, Sở Y.
Tế tỉnh Bắc Giang cho biết, tới thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh Bắc Giang có 4.128 bệnh nhân nhiễm COVID-19 khỏi bệnh.
Riêng hôm nay mùng 2 tháng 7 có 214 trường hợp.
Trong ngày hôm nay như Bệnh viện Dã chiến truyền nhiễm số 2 thuộc Trung đoàn 831 có 48 người.
Cơ sở điều trị tại khu nhà ở công nhân thôn Triền, xã Nội Hoàng thuộc huyện Yên Dũng có 40 người.
Khu điều trị tại trường Cao đẳng Nghề Công nghệ Việt Hàn có 29 người.
Trong số những người đang điều trị tại địa bàn tỉnh có 979.
năm bảy mươi chín bệnh nhân không có triệu chứng
Hiện có 203 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1.
Và 74 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 dự kiến sẽ được ra viện trong những ngày tới.
Trong số các bệnh nhân khỏi bệnh, có 30 bệnh nhân nặng đã được điều trị hồi phục thành công.
Chống dịch ở mức nguy cơ cao, thành phố Sa Đéc đã thực hiện giãn cách xã hội 14 ngày.
Theo đó, mọi người dân ở tại nhà, lao động sản xuất tại gia đình.
Và thu hoạch nông sản theo từng hộ gia đình tại vườn, vùng sản xuất của địa phương.
Chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã có văn bản huy động mọi nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố này đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với mức độ nguy cơ rất cao.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày 1 tháng 7, đồng thời thực hiện giãn cách xã hội trong vòng 14 ngày trên phạm vi toàn thành phố Sa Đéc.
Mọi người dân phải ở nhà, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Không tụ tập quá 3 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện. Người dân.
Thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Dừng các hoạt động sản xuất kinh doanh trừ các hoạt động sản xuất kinh doanh thiết yếu.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng theo hình thức mang về.
Sản xuất tại các khu công nghiệp, xí nghiệp phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa.
Cùng thời điểm, tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm thời chuyển khu C, Bệnh viện Gia Liễu.
Nơi điều trị nội trú cho bệnh nhân Phong để tiếp tục điều trị bệnh nhân COVID-19 với quy mô 60 giường bệnh.
Nếu tình hình dịch diễn biến phức tạp hơn nữa.
Tỉnh Đồng Nai dự kiến sẽ sử dụng toàn bộ khuôn viên bệnh viện C tiến hành điều trị bệnh nhân COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin phóng viên bản tin Covid-19 247 vừa nhận được là.
Trong ngày hôm nay, mùng 2 tháng 7, tại trụ sở của Bộ Y tế.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường đã tiếp nhận hỗ trợ 190.000 kit xét nghiệm COVID-19.
Của 4 bang thuộc Cộng hòa Liên bang Đức.
Với chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Ông Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế, trưởng ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng quốc gia.
Nhấn mạnh đây là một trong những chiến dịch có quy mô lớn nhất trong lịch sử tiêm chủng.
Không chỉ của Việt Nam mà còn của thế giới.
Chiến dịch này phải đảm bảo thực hiện an toàn và minh bạch.
thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin covid mười chín hai trăm bốn mươi bảy của chúng tôi ngày hôm nay
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.